Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, tỉnh Nghệ An đã thành lập bệnh viện dã chiến số 1.
Và cơ sở này đã chính thức đi vào hoạt động với nhiệm vụ phục vụ chăm sóc điều trị cho bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Bệnh viện giã chiến số 1 Nghệ An có quy mô 100 giường với phạm vi hoạt động chuyên môn là cách ly.
Chăm sóc điều trị cho bệnh nhân COVID-19 theo quy định, thực hiện danh mục kỹ thuật theo phân tuyến của Trung tâm Y tế huyện Hưng Nguyên.
Ngành y tế Nghệ An và các cấp ngành liên quan đã khẩn trương, thần tốc thành lập bệnh viện dã chiến.
Cải tạo cơ sở vật chất, bổ sung trang thiết bị và bố trí nhân lực.
Đến nay, Bệnh viện Giã chiến số 1 đã cơ bản hoàn thiện và đi vào hoạt động.
Có khả năng tiếp nhận và điều trị cho 130 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trước mắt, ngành y tế Nghệ An sẽ điều chuyển các bệnh nhân COVID-19 từ Trung tâm Bệnh nhiệt đới của Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa.
Sang Bệnh viện Dã chiến số 1, Trung tâm Bệnh nhiệt đới sẽ chỉ thực hiện điều trị các ca nhiễm nặng.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 15 triệu đồng.
Đối với 3 trường hợp vi phạm các quy định trong phòng chống dịch COVID-19.
Ba trường hợp bị xử phạt cùng trong một gia đình trú tại xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Trước đó ngày 8 tháng 6, cả ba người này từ thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương về địa phương.
Khi về đến trạm y tế xã Phúc Trạch khai báo y tế và được Ủy ban nhân dân xã Phúc Trạch ra quyết định cách ly y tế tại nhà.
Từ ngày 8 tháng 6 đến hết ngày 28 tháng 6.
Tuy nhiên, trong thời gian cách ly, các trường hợp trên không thực hiện đúng các quy định cách ly tại nhà.
Cụ thể, ngày 9 tháng 6, cả ba người này đã đi chữa bệnh xoa bóp tại địa bàn xã Phúc Trạch.
Và có tiếp xúc gần với ba người tại nơi chữa bệnh.
Ngoài ra ba người này cũng đi làm ruộng tại thôn 2 Thanh Sen, xã Phúc Trạch.
Hiện ngành y tế huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã điều tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm các công dân có liên quan.
Và hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh khẩn trương điều tra vụ.
Chết người chưa rõ nguyên nhân xảy ra tại tổ 11 ấp Long Thuận 1, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Giờ sáng ngày 29 tháng 6, người dân phát hiện một người đàn ông đang nằm bất tỉnh trên đường và một xe mô tô bị đổ.
Cách nhà máy xử lý rác thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khoảng 300 mét nên đã gọi điện trình báo cơ quan công an.
Khám nghiệm hiện trường, nạn nhân được xác định là ông Hồ Văn Đẹp, sinh năm 1965, trú tại xã Mỹ An, huyện Chợ Mới.
Tại hiện trường, nạn nhân đã tử vong và bị nhiều vết đâm trên cơ thể.
Đồng thời lực lượng công an đã thu giữ một con dao dài khoảng 30 cm kế bên nạn nhân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp, tạm giữ 8 nghi phạm có liên quan tới đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá mùa Euro.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng đầu tháng 6 năm 2021.
Do biết sẽ diễn ra các trận đấu bóng đá vòng chung kết Euro 2020 và nảy sinh ý định đánh bạc qua mạng Internet.
Nên Nguyễn Lê Duy, 26 tuổi, ngụ tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã tham gia vào trang mạng Sobet, đăng ký tài khoản để chơi cá độ với số tiền 60 triệu đồng.
Trước khi các trận đấu diễn ra, Duy đều sử dụng điện thoại nhắn tin qua Zalo và Facebook cho các đối tượng còn lại để cá độ bóng đá.
Ngoài gửi kèo trực tiếp thì Duy còn các trang mạng cá độ đưa cho người chơi với số tiền mua điểm cao hơn để ăn tiền chênh lệch.
Qua điều tra, số tiền cá độ của các đối tượng được xác định là khoảng gần 1 tỷ đồng.
Hầu hết các giao dịch đều được chuyển khoản qua các tài khoản ngân hàng.
Ba đối tượng trong hai chuyên án ma túy lớn vừa bị công an huyện Mường Nhé và công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên bắt giữ, thu một bánh heroin và 20.000 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 28 tháng 6 tại khu vực bản Hủy Sái Lương, xã Quảng Lâm, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng công an đã bắt hai đối tượng là Thảo A Vư sinh năm 1994 và Lý A Trinh sinh năm 2000.
Đều trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu 18.000 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Ngày 29 tháng 6 tại tổ dân phố 4 phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, Công an thành phố Điện Biên Phủ đã bắt giữ đối tượng Ma Văn Hồng, sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, thu một bánh heroin và 2 viên ma túy tổng hợp.
Hồng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Việt Nam sang Trung Quốc qua đường Hà Giang với số tiền công là 40 triệu đồng.
Hiện các đối tượng cùng toàn bộ vật chứng đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La là xã có 23 đường km biên giới giáp với nước bạn Lào.
Và đây không chỉ là địa bàn để các đối tượng vận chuyển ma túy thẩm lậu vào nước ta, mà đây cũng là nơi có tỷ lệ người nghiện ma túy khá cao.
Điều này không chỉ ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự.
Mà còn khiến cho người dân rơi vào cảnh đói nghèo, thất học, cuộc sống vô cùng khó khăn.
Căn nhà tuềnh toàng, chẳng có thứ gì có giá trị vì đã bị người bố nghiện ma túy trong cơn thèm thuốc bán đi sạch sẽ.
Ba tuổi, Tráng Thị Mái buộc phải nghỉ học để ở nhà phụ giúp mẹ, ngày ngày lao động vất vả cùng mẹ mưu sinh.
Thẳm sâu trong cô bé người dân tộc Mông này luôn ao ước người bố cai nghiện thành công để trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Em rất là nhớ bố và mong bố về nhiều hơn và với ba, với mẹ, với em trai của em.
Cùng cảnh ngộ với gia đình em Tráng Thị Mái, vợ chồng ông Tráng A Tụa có hai người con trai thì cả hai cũng nghiện ma túy.
Không chịu được vất vả, vợ của hai anh này cũng bỏ đi biệt xứ.
Ông bà lại phải cáng đáng thêm việc chăm sóc các cháu nhỏ, cuộc sống vốn khó khăn lại càng khó khăn hơn.
Chúng nó bị bạn bè rủ dê chẳng làm ăn gì, cả ngày chỉ hút chích.
Nó thường xin tiền để đi mua thuốc. Khi không có tiền thì nó cáu gắt, đập phá đồ đạc.
Giờ vợ chồng tôi nuôi con chúng nó, cơm chẳng có mà ăn, toàn phải ăn ngô thôi.
Nắm bắt tình hình, lực lượng công an xã đã khéo léo kết hợp cùng các già làng trưởng bản đến tuyên truyền.
Để đồng bào hiểu về tác hại của ma túy, không tham gia mua bán, vận chuyển ma túy trái phép qua biên giới.
Đặc biệt, động viên các gia đình vận động vợ chồng con cái đi cai nghiện.
Chúng tôi cũng thường xuyên làm việc với cấp ủy, ban quản lý bản, đặc biệt các đồng chí trưởng bản, các đồng chí già làng, các đồng chí có uy tín trong bản.
Để cùng lực lượng công an thực hiện tốt cái công tác tuyên truyền vận động người dân chấp hành tốt đường lối chủ trương của Đảng, pháp luật nhà nước và vận động bà con nhân dân là phát triển kinh tế xã hội.
Đến nay, công an xã Lóng Sập đã lập hồ sơ giáo dục tại xã đối với 20 đối tượng nghiện.
Đưa bốn đối tượng đi cai nghiện bắt buộc.
Trong thời gian tới, lực lượng công an xã Lóng Sập tiếp tục tham mưu cho Thường trực Đảng ủy xã mở các kế hoạch chuyển hóa địa bàn phức tạp về ma túy tại năm bản trên địa bàn, quyết tâm đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi xã biên giới này.
Tin quốc tế, giới chức Đức đang tiếp tục điều tra nhằm làm rõ động cơ của vụ tấn công bằng dao ở Würzburg, bang Bayern, làm 3 người thiệt mạng và 7 người bị thương.
Động thái diễn ra khi cơ quan công tố nước này nhận định hung thủ rõ ràng là có động cơ Hồi giáo cực đoan trong vụ tấn công. Cơ quan công tố München nhận định vụ tấn công bằng dao ở Würzburg có động cơ Hồi giáo. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua các thông tin đáng chú ý ra trên các báo sáng nay. Thưa quý vị, Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường vừa
Tin nhiễm Covid-19 được Bộ Y tế công bố. Hơn 60 đồng nghiệp sống ở quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp và thành phố Thủ Đức thuộc diện F1 được đưa đi cách ly tập trung. Trong 12 tiếng, từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 29 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 97 ca mắc Covid-19 mới, phần lớn đã được cách ly tập trung.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 10 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Chợ tự phát và nhiều loại hình dịch vụ vẫn đóng băng.
Nên đời sống không ít người lao động bị ảnh hưởng.
Các mô hình cung cấp lương thực và nhu yếu phẩm đang được duy trì.
Song phải thay đổi cách thức để tránh tụ tập đông người, giảm thiểu tối đa lây nhiễm.
Theo chỉ thị 10, thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu không tụ tập quá ba người nơi công cộng.
Và phải đảm bảo giãn cách 0,5 mét.
Những điểm phát lương thực dễ tìm ẩn nguy cơ lây nhiễm.
Bởi lượng người phát và người nhận rất đông.
Từ thực tế đó, thì địa chỉ 387 Lê Văn Sĩ, quận Tân Bình đã có sáng kiến ATM lướt ván.
Những phần ăn sáng sẽ tự động chuyển xuống cho người nhận.
Chỉ khi tất cả đã xếp hàng và đảm bảo khoảng cách.
Cũng chạy xe ôm mà đương nhiên là phải khó khăn rồi.
Tại vì mùa dịch này cũng đâu có ai đi đâu.
Nói chung là cái nhà thờ này là đảm bảo an.

cái cảnh mà chiên lắm nó rất là phiền phức lắm
Không làm như gì hả? Cái cảnh mà chen lấn nó rất là phiền phức lắm. Nhưng mà cái này hễ ra cái là nhận, cái nhận rất là tốt. Cứ.
Trung bình khoảng 300 phần mỗi ngày.
Nhưng mà gần đây lên 500 phần.
Bà con ta thấy chúng tôi làm thì họ cũng mỗi người góp một chút.
Đa số là những người nghèo, giúp cho bà con nó cũng nhẹ nhàng, dễ dàng.
Chứ còn đi vào mà xếp hàng mà mấy này kia thì mà đi ngoài đường.
Đi tới cái xẹt ngang lấy là đi liền.
Từ tuần này, Sở Công Thương tp Hcm cùng một số đơn vị.
Khởi động siêu thị mini không đồng.
Hướng đến rộng rãi đối tượng hơn, không chỉ bó hẹp trong các khu phong tỏa.
Mỗi gia đình được nhận 3 tấm vé nghĩa tình.
Mỗi vé trị giá 200.000 đồng để mua sắm.
Nguyên tắc quan trọng nhất của khu vực mua sắm.
Là chỉ tối đa ba người một lượt.
Và phải đeo khẩu trang cũng như sát khuẩn tay.
Qua đi siêu thị không đồng ở đây thì nhận thấy rất nhiều mặt hàng.
Phù hợp với cái nhu cầu hàng ngày.
Của mình và rất là thiết thực. Hôm nay là mua được một cái khăn ướt, hai cái hộp thịt, hai hộp cá rồi.
Một chai dầu ăn, hai bịch xà bông.
Mấy ngày qua thì cũng trang trải thì cũng bữa đói bữa no, bữa có bữa không.
Có thì được no hơn chút.
Ủy ban phường cũng như là các đoàn thể thì cũng có rà soát.
Thì cũng lập danh sách được 200 hộ.
Và thực hiện cái chương trình, tham gia cái chương trình này.
Mỗi người thì sẽ được 3 phiếu.
Một phiếu mua hàng là 200.000 đồng.
Thì chia vào những buổi khác nhau.
7 giờ sáng cho đến 17 giờ chiều.
Và thực hiện theo cái khung giờ chia.
Khung giờ để giãn cách xã hội.
Số lượng không quá ba người.
Và khi mà người này đi chợ thì.
Người kia phải đợi để cho cái đảm bảo cái khoảng cách.
Mô hình siêu thị mini không đồng tại thành phố Thủ Đức.
Dự kiến kéo dài đến ngày 4 tháng 7.
Sở Công Thương tp Hcm.
Cùng hội doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Trung tâm hỗ trợ thanh niên công nhân thành phố.
Và Hội nữ doanh nhân thành phố đang hy vọng các đơn vị mạnh thường quân tiếp sức.
Để mở rộng ra nhiều khu vực hơn sau thời gian này.
Về phía chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 25 tháng 6.
Hội đồng nhân dân thành phố đã thông qua.
Chính sách hỗ trợ cho các nhóm bị mất việc.
Ảnh hưởng công việc.
Tiểu thương tại chợ và người tham gia công tác phòng chống dịch.
Tổng kinh phí hỗ trợ cho các nhóm đối tượng.
Là 886 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách thành phố Hồ Chí Minh.
trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Hai khu cách ly tập trung tại nhà nghỉ dưỡng Mũi Né.
Bộ Công an đóng trên địa bàn tỉnh.
Và Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã được kích hoạt và tiếp nhận các trường hợp F1.
Để tiến hành cách ly theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Tại khu cách ly tập trung thuộc Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Được bố trí 99 giường.
Và được sắp xếp theo đúng quy định giãn cách của Bộ Y tế.
Hiện khu cách ly đã tiếp nhận 28 trường hợp F1 để cách ly.
Mỗi trường hợp cách ly tập trung tại đây.
Sẽ được cán bộ y tế thuộc bệnh xá công an tỉnh chăm sóc sức khỏe, kiểm tra đo thân nhiệt định kỳ và được phục vụ chu đáo ba bữa cơm mỗi ngày mỗi người.
Hiện nay có dư luận cho rằng.
Tại các khu cách ly tập trung.
Công tác phục vụ đối với các trường hợp F1 chưa đầy đủ.
Tuy nhiên, đó chỉ là những thông tin xuyên tạc.
Và không đúng sự thật.
Hàng ngày chúng tôi đều có tổ chức vệ sinh dịch tễ.
Thứ hai là tiến hành khám sức khỏe.
Cho cái người cách ly tại đây.
Theo định kỳ theo quy định.
Thứ ba là quá trình cái người cách ly.
Có biểu hiện lâm sàng.
Thì phản ánh với ban quản lý chúng tôi.
Chúng tôi sẽ tổ chức ngay.
Lực lượng đảm bảo về.
Cái an toàn vệ sinh.
Cũng như là về cái trang phục.
Để tiếp xúc, thăm hỏi.
Cái người mà có những biểu hiện dịch tễ đó.
Theo nghị quyết số 16 ngày 8 tháng 2 năm.
21 của chính phủ.
Người đi cách ly tại nơi chỉ định.
Tự trả tiền ăn là 80.000 đồng mỗi ngày.
Miễn phí đưa đón, xét nghiệm, phí sinh hoạt.
Riêng các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Được miễn phí tất cả cho đến khi nào.
Người thực hiện cách ly hoàn thành thời gian cách ly.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Người đến cách ly có hoàn cảnh khó khăn.
Như có thể có một số người cách ly là.
Đến trung tâm vì lý do nào đó.
Mọi cái chế độ chính sách.
Chúng tôi thực hiện và tổ chức ăn uống.
Theo quy định thì.
Người đến cách ly phải đóng tiền ăn hàng ngày.
Ba bữa theo định.
Tuy nhiên thì.
Các đối tượng này có người cũng chưa có tiền.
Hoặc là vì điều kiện nào đó.
Thì chúng tôi sẽ rất tạo điều kiện.
Chúng tôi tổ chức ăn uống đàng hoàng.
Và tổ chức phát bữa ăn theo đúng quy định.
Cho cái đối tượng cách ly.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng liên hệ.
Một số cái cơ quan đơn vị chức.
Đặc biệt là cái địa phương của người.
Đến cách ly cư trú.
Để có thể ủng hộ về vật chất.
Tinh thần cho cái đối tượng cách ly.
Đang gặp hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với các lực lượng trên mặt trận phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an toàn tỉnh Bình Thuận.
Vẫn đang bám trụ thực hiện nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm dịch.
Cũng như tại các trung tâm cách ly tập trung.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Để các trường hợp F1 hoàn thành thời gian cách ly.
Đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch Covid 19.
Diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay. Dù đã có những quy định rõ ràng.
Nhưng nhiều người dân ở các vùng ven Hà Nội.
Vẫn đang ngó lơ những chiếc mũ bảo hiểm.
Vật dụng nhỏ bé nhưng có thể cứu tính mạng của chính họ.
Tiếp bước đến trường cho các em học sinh.
Miền núi Mộc Châu, Sơn La.
Bằng những bữa ăn giản dị.
Đó là câu chuyện đến từ tấm lòng.
Của một người chiến sĩ công an.
Bắt đầu từ 0 giờ ngày 29 tháng 6.
Thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Bước vào giai đoạn giãn cách xã hội.
Cùng với đó, hoạt động vận.
Tải cũng được áp dụng các biện pháp đặc thù.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, kể từ 0 giờ sáng.
Ngày 29 tháng 6 sẽ tạm dừng.
Hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô.
Theo tuyến cố định, hợp đồng, xe du lịch.
Xe taxi liên tỉnh từ Quảng Ngãi.
Đi các tỉnh, thành phố và ngược lại.
Trừ các trường hợp đặc biệt vì lý do công vụ.
Xe chở bệnh nhân, người hết thời gian cách ly.
Xe vận chuyển phục vụ phòng chống dịch.
Và các trường hợp cấp thiết khác.
Nghiêm cấm các tổ chức cá nhân sử dụng.
Xe ô tô cá nhân không kinh doanh vận tải.
Từ 4 đến 9 chỗ để vận tải.
Hành khách trái phép và không thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch theo quy định.
Đối với các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh.
Có lộ trình đi qua tỉnh Quảng Ngãi.
Thì không được dừng đỗ để đón trả khách.
Đồng thời chấp hành nghiêm túc.
Các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người điều khiển xe mô tô.
Xe gắn máy, việc đội mũ bảo hiểm.
Khi tham gia giao thông là quy định bắt buộc.
Nhằm hạn chế những hậu quả đáng tiếc.
Do tai nạn giao thông. Điều này đã hình thành.
Nên thói quen của người dân Việt Nam từ 15 năm nay.
Tuy nhiên hiện ở nhiều vùng ven ngoại thành Hà Nội.
Không ít người dân khi tham gia giao thông.
Lại bỏ qua những chiếc mũ bảo hiểm.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là những hình ảnh đã quá quen thuộc.
Trên tuyến quốc lộ thuộc địa bàn thị trấn Xuân Mai.
Huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Hành vi này không chỉ gây mất an toàn cho chính bản thân họ.
Và những người xung quanh mà còn.
Tạo nên sự phản cảm, thiếu văn hóa giao thông.
Thậm chí khi thấy bóng dáng.
Lực lượng chức năng, người vi phạm.
Sẵn sàng quay đầu xe như thế này.
Điều đáng nói ở đây là có không ít người.
Vẫn mang theo mũ bảo hiểm nhưng chỉ.
treo trên xe cho có

trên xe rồi mà
Mình thấy là mũ bảo hiểm treo sẵn ở trên xe rồi mà.
Em biết ạ. Vâng. Nhận thức của bạn như thế nào về hành vi của mình? Dạ, nhận thức của em là.
Thật sự là em cũng.
Cảm thấy là tham gia giao thông.
Em vi phạm giao thông.
Theo ghi nhận của phóng viên, chỉ trong vòng 1 giờ đồng hồ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý.
Tới hàng chục người tham gia giao thông.
Nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Và hầu hết lý do họ đưa ra.
Là việc nhà quá gần.
Không cần phải đội mũ bảo hiểm khi ra đường.
Cách nhà có 50.

đi cho an toàn ạ
Nhưng mà 50 mét thôi.
chứ đổi mũ
Có đi có 50 mét thôi cháu.
Không đi xa.
bởi vì nhà chú ở đây

Gần đây đi ra chỗ Thế Giới Di Động để lấy cái điện thoại thì vội quá, có chút sơ suất là không đội mũ, tham gia giao thông là biết là cũng đã vi phạm.
Pháp luật.
Theo quy định tại khoản 3 điều 11.
Về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Người ngồi trên xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Cho người đi mô tô xe máy.
Bị phạt tiền từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng.
Mức xử phạt này còn quá nhẹ.
Chưa đủ sức răn đe.
Dẫn đến nhiều trường hợp coi thường pháp luật.
Trong quá trình làm nhiệm vụ.
Có những thanh thiếu niên.
Phóng nhanh vượt ẩu.
Thậm chí có những hành vi là.
Không đội mũ bảo hiểm và khiêu khích lực lượng chức năng.
Tôi thấy là cái mức xử phạt 200.000 đồng là.
Còn thấp và chưa đủ sức răn đe.
Mỗi người dân.
Cần nâng cao nhận thức về việc đội mũ bảo hiểm.
Khi tham gia giao thông.
Qua đó không những đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân.
Mà còn góp phần ngăn ngừa.
Hậu quả đáng tiếc do tai nạn giao thông gây ra.
Cho gia đình và xã hội.
Dù là quãng đường ngắn.
Nhưng những nguy cơ tai nạn giao thông.
Khi lại không tính toán đến khoảng cách.
Một chút nào cả.
Chiếc mũ bảo hiểm tuy nhỏ bé nhưng lại có thể cứu sống.
Chính chúng ta từ những vụ va chạm trên đường.
Vì vậy không chỉ là tuân thủ luật giao thông.
Đội mũ bảo hiểm đúng quy cách.
Cũng là chúng ta đang tôn trọng sinh mạng của chính mình.
Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa thì.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025.
Sẽ diễn ra trên toàn quốc.
Và năm nay thì trong điều kiện dịch bệnh.
Covid 19 còn rất nhiều diễn biến phức tạp.
Các địa phương đều đã lên các phương án.
Để tổ chức kỳ thi trong điều kiện.
Ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Hiện thành phố Hà Nội cũng đang gấp rút.
Xây dựng các phương án tổ chức kỳ thi.
Và tổ chức diễn tập ứng phó.
Với các cấp độ của dịch bệnh.
Đảm bảo cho học sinh có thể dự thi an toàn, chất lượng.
Tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Sẽ có 6 điểm thi được bố trí.
Tại địa bàn, với những kinh nghiệm đã có.
Từ công tác tổ chức thi vào lớp mười.
Buổi diễn tập đã đặt ra 11 tình huống.
Từ công tác đón thí sinh ở cổng trường.
Cho đến tình huống trong phòng thi.
Đặc biệt với những kinh nghiệm tổ chức thi.
Vào lớp 10 vừa qua thì yếu tố thời tiết.
Cũng đã được các điểm thi đưa.
Vào tình huống diễn tập lần này.
Với cái tình huống phát sinh.
Thì chúng tôi cũng đã tập trung thêm.
Hai tình huống nữa đó là cái tình huống.
Khi mà trời mưa.
Cũng như là khi mà phát sinh.
Các cái trường hợp như là cây đổ.
Hoặc là những cái tình huống mà có thể phát sinh.
Trong kỳ thi. Thế và chúng tôi cũng tập trung.
Vào cái tình huống là cùng.
Các lực lượng chức năng để.
Phối hợp cái việc là đảm bảo.
Cho các phụ huynh học sinh.
Khi đến đón thí sinh hoàn thành bài thi.
Hiện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các quận huyện đã và đang tổ chức.
Tổng duyệt diễn tập tại các điểm thi.
Đây sẽ là cơ sở.
Để các điểm thi có thể đánh giá, giả soát.
Rút kinh nghiệm tổ chức kỳ thi tốt nghiệp.
Diễn ra an toàn.
Lần này chúng tôi cũng xây dựng.
Kịch bản chi tiết hơn, kỹ càng hơn.
Và có cái tính thực tiễn hơn.
Đặc biệt là cũng bổ sung thêm.
Một tình huống khi mà thí sinh đến điểm thi.
Và trời mưa to, giông bão.
Thì chúng tôi cũng có những phương án để đảm bảo.
Vấn đề sức khỏe cho cán bộ làm thi.
Cũng như là cho thí sinh tại điểm thi.
Để công tác tổ chức thi.
Được diễn ra an toàn.
Công an tp Hà Nội đã triển khai các lực lượng.
Đảm bảo an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Bài thi cũng như đề thi.
Phối hợp cùng ban tổ chức giám sát kỳ thi.
Bên cạnh đó, lực lượng công an.
Còn chú trọng công tác phòng chống dịch.
Tại các điểm thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Diễn ra trong thời gian.
Tình hình dịch bệnh Covid cũng đang diễn biến.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo cấp trên.
Thì lực lượng công an quận chúng tôi cũng đã.
Phối hợp với cả các đơn vị chức năng.
Như phòng y tế, trung tâm y tế.
Phòng giáo dục.
Và Ủy ban nhân dân các phường.
Tổ chức tuyên truyền.
Cho quần chúng nhân dân thực hiện các biện pháp đảm.
Công tác phòng chống dịch Covid.
Nhắc nhở cán bộ.
Nhân viên và.
Phụ huynh học sinh.
Trước cổng trường là đảm bảo giãn cách.
Và đeo khẩu trang đúng theo quy định.
Năm nay, thành phố Hà Nội có số lượng.
Học sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông nhiều nhất cả nước.
Với hơn 101 học sinh.
Tăng khoảng 22 học sinh so với năm hai nghìn mười tám.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sẽ diễn ra với hai đợt. Đợt một.
Từ ngày bảy đến ngày 8 tháng 7 năm 2021.
Đợt hai dành cho những thí sinh.
Không thể tham dự kỳ thi đợt một.
Do bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Lịch thi cụ thể sẽ được các địa phương.
Quyết định theo tình hình thực tế.
Mộc Châu là một huyện.
Miền núi của tỉnh Sơn La.
Huyện có hơn 60 điểm trường.
Với khoảng 2.000 em học sinh phải mang cơm trưa đi học. Bữa trưa.
Của nhiều em trong số này chỉ có mỗi cơm trắng.
Có em còn chỉ có rau.
Bởi gia đình các em quá khó khăn.
Vâng, thưa quý vị.
Để chia sẻ phần nào với những khó khăn ấy.
Giúp các em học sinh có thể đến trường.
Với bữa ăn đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Góp phần tạo dựng một thế hệ tương lai.
Có kiến thức, biết lao động.
Và có cơ hội để thay đổi cuộc sống.
Chàng trai trẻ Trung úy Dương Hải Anh.
Bí thư Đoàn Thanh niên Công an huyện Mộc Châu.
Đã ấp ủ một dự án với tên gọi hết sức thân thương.
Đó là Nuôi Em Mộc Châu.
Dự án này thì đang ngày một lan tỏa.
Những giá trị tốt đẹp của tình người.
Của những tấm lòng nhân ái vì cộng đồng.
Khi mà những cái đôi chân nhỏ.
Đi bộ hàng km.
Trong nắng trong rét.
Đến với điểm trường thì.
Tôi đã muốn là.
Phải có một cái chương trình.
Thay đổi những cái thực tế đó.
Tôi đã nảy ra một ý tưởng là.
Sẽ kết nối các nhà hảo tâm.
Để hình thành nên một cái chương trình.
Đó là chương trình nuôi em Mộc Châu.
Ban đầu thì chỉ là.
Muốn giúp đỡ một số em nhỏ.
Có những cái bữa ăn cơm trưa.
Đầy đủ dinh dưỡng.
Nhưng mà không nghĩ là được.
Rất là nhiều sự ủng hộ.
Cũng như là đồng hành.
Cùng với chương trình như thế.
Và cho đến giờ thì dự án đã có.
Đến hơn 200 nhà hảo tâm.
Sẵn sàng bỏ tiền ra.
Để hỗ trợ các em có những bữa ăn cơm trưa.
Trong 1 đến 2 năm học.
Từ khi thực hiện chương trình dự án.
Nuôi em Mộc Châu thì đã giúp cho các con.
Đi học đều.
Và có đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Trong các bữa ăn hàng ngày này.
Bố mẹ các con cũng yên tâm.
Cho các con gửi gắm các con đi học hơn.
Hàng tuần thì chúng tôi cũng đã lên.
Thực đơn ví dụ như thứ hai.
Cho các con ăn thịt gà.
Trứng rán. Thứ ba thì có thể cho.
Các con ăn thịt lợn và đậu sốt.
Cà chua để.
Để làm sao bố trí sắp xếp cho các con.
Ăn đầy đủ các chất dinh dưỡng hàng ngày.
Có thêm cả rau xanh nữa.
Từ những lần đi thực hiện nhiệm vụ chuyên môn.
Và công tác tử thiện tại các xã biên giới.
Trung úy Dương Hải Anh.
Đã cùng đồng đội của mình.
Thu thập những thông tin cơ bản của các em học sinh.
Và tạo thành những mã thẻ.
Nhiệm vụ của Hải Anh và nhóm.
Là kết nối những hoàn cảnh này với các nhà hảo tâm.
Chính là những người nhận nuôi các bé.
Thông qua mạng xã hội.
Sau hơn một tháng triển khai.
54 em nhỏ ở điểm trường Phiêng Cài.
Đã được hỗ trợ của dự án nuôi em Mộc Châu.
Bữa ăn đã được cải thiện hơn.
Có đủ thịt, cá, trứng và rau xanh.
Khi các con có bữa ăn trưa thì có một câu chuyện rất vui.
Là các con đi học chuyên cần hơn.
Hồng hào hơn.
Phát triển dinh dưỡng, thể lực tốt hơn.
Và quan trọng là các con no bụng.
Thì các con sẽ tiếp thu được nhiều kiến thức hơn.
Mỗi người nhận nuôi một bé.
Với tổng kinh phí cho một năm học.
Là 1.400.000 đồng.
Nghĩa là chi phí cho mỗi bữa ăn.
Có 6.800 đồng.
Và tiền cơ sở vật chất trong một năm học.
Là 100.000 đồng.
Các cá nhân tổ chức có thể ủng hộ.
Theo tháng, quý hoặc cả năm học.
Nhóm thực hiện dự án sẽ nhận trực tiếp.
Quản lý và phân phối số tiền hỗ trợ.
Thường xuyên đến thăm, kết nối giữa.
Người nhận nuôi và trẻ được nuôi.
Đến nay, 300 em học sinh mầm non.
Thuộc 9 điểm trường ở xã biên giới Lóng Sập.
Đã nhận được sự hỗ trợ của dự án nuôi em Mộc Châu.
Đã có hơn 200 nhà hảo tâm.
Sẵn sàng ủng hộ kinh phí thực hiện dự án.
Quá trình thực hiện.
Có sự giám sát chặt chẽ.
Của các nhà hảo tâm, chính quyền bản xã.
Và những người trong nhóm thực hiện dự án.
Khi mà dự án nuôi em Mộc Châu.
Đến với điểm trường Phiêng Cài, trường mầm non Lóng Sập.
Mang rất nhiều ý nghĩa.
Đối với nhà trường.
Đó là cái trẻ được ăn no này.
Ăn ngon miệng này.
Từ đó là trẻ rất thích đi học.
Dự án nuôi em này chúng tôi triển khai thường vào ngoài giờ.
Vào các buổi tối tranh thủ.
Và thỉnh thoảng có những ngày được nghỉ.
Thì chúng tôi sẽ vào cùng nấu ăn.
Của các cô chăm các bé.
Ở trong các điểm trường.
Cái việc càng nhiều em nhỏ được nuôi.
Là niềm hạnh phúc của chúng tôi.
của đoàn thanh niên công an huyện
Cũng như là của công an huyện Mộc Châu.
Mỗi một việc làm.
Một sáng kiến dù nhỏ.
Nhưng có thể giúp đỡ cho các mảnh đời khó khăn.
Đều thật đáng trân trọng.
Chúng ta đều mong rằng những việc làm ý nghĩa như vậy.
Sẽ tiếp tục được lan tỏa.
Để ngày càng nhiều em học sinh được đến trường.
Được ăn những bữa ăn đầy đủ và được tiếp thêm hy vọng về tương lai tươi sáng hơn.
Và câu chuyện trong tiểu mục Sống đẹp vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.